Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử đối với bốn đối tượng cùng có quốc tịch Trung Quốc.
Trong đó tuyên phạt Trương Huệ Mẫn 13 năm tù, Lưu Tiểu Vệ 8 năm 6 tháng tù, Tưởng Đăng Quân và Đới Hồng Hy.
Cùng 7 năm 6 tháng tù và Sầm Thị Sen, chú tại tỉnh Gia Lai, 10 năm 6 tháng tù.
Các bị cáo bị truy tố về các tội giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ 13 đến dưới 16 tuổi.
Sử dụng người dưới 16 tuổi với mục đích khiêu dâm.
Cũng trong vụ án này, bị cáo Phương Tuấn Kiệt, quốc tịch Trung Quốc, bị xử phạt 27 tháng tù về tội dâm ô với người dưới 16 tuổi.
Theo cáo trạng, vào đầu năm 2019, Sen được nhóm bị cáo người Trung Quốc thuê làm phiên dịch.
Đồng thời đứng tên thuê một căn nhà 4 tầng trên địa bàn quận Sơn Trà để ở.
Sau đó thông qua Facebook, Sen đã đăng tin tuyển các cô gái trẻ có ngoại hình đẹp để làm công việc livestream.
Khi các cô gái liên hệ thì Sen yêu cầu gửi hình ảnh, sau đó hẹn gặp và dụ dỗ họ đóng phim với giá 700.000 đồng 6 giờ thoát y.
Và 1 triệu đồng.
Lượt giao cấu.
Những hình ảnh này được nhóm đối tượng truyền trực tiếp hoặc đưa lên mạng xã hội và các trang web khiêu dâm.
Người xem các clip này phải đăng ký tài khoản thành viên và trả tiền cho các đối tượng qua tài khoản ngân hàng ở Trung Quốc.
Trương Huệ Mẫn là người cầm đầu kiêm đạo diễn quay phim.
Tối ngày 14 tháng 9 năm 2019, Công an thành phố Đà Nẵng đã kiểm tra nơi các đối tượng lưu trú.
Và phát hiện nhiều hình ảnh video đổi trụy được sản xuất và phát tán lên mạng internet.